Anh cho biết là cái người thiêu này nói chung là cũng hơi có cái vấn đề khả nghi, là đem cái quách vô là kêu thiêu đại đi, nói vì con họ là đi biển đã chết mất xác rồi, do đó để làm một cái thủ tục để gửi vô chùa thôi.
Thì chúng tôi với cán bộ này là hai anh em mới đi tìm những cái nơi chùa mà bên khu của Thanh thường ở là bên Mỹ Hòa Hưng.
Nghi ngờ có sự bất thường trong cái chết của Lê Trọng Thanh, Trung tá Dương Thái Nhân đã tìm đến ngôi chùa trên khắp thành phố Long Xuyên để tìm nơi gửi tro cốt của hắn.
Kết quả tại chùa Quảng Đức thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, Trung tá Nhân tìm được di ảnh và hũ tro cốt mang tên Lê Trọng Thành được cất giữ tại đây.
Thông tin về người đàn ông giống hệt Lê Trọng Thanh mang theo súng xuất hiện tại quán Hải Nhi càng làm tăng thêm nghi ngờ cho cơ quan điều tra về thực hư.

Trinh sát được tung ra để truy tìm sự thật.
Tất cả di biến động của người thân trong gia đình Thanh được giám sát chặt chẽ.
Lúc này mẹ của Lê Trọng Thanh là bà Doãn Thị Nhàn đã rời An Giang lên Bình Dương làm thuê kiếm sống.
Em trai của Thanh, Lê Trọng Cường là đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Thuộc diện quản lý của công an thành phố Long Xuyên.
Tổng hợp thông tin từ các mũi trinh sát cho biết.
Cả bà Doãn Thị Nhàn và Lê Trọng Cường vẫn thường xuyên liên lạc với một người đàn ông sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người đàn ông này tuy mang tên họ khác.
Nhưng đã được các trinh sát nhanh chóng xác định đó chính là Lê Trọng Thanh.
Tuy đã khai tử nhưng Thanh vẫn coi trời bằng vung khi thường xuyên đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh và An Giang.
Ngày 17 tháng 5 năm 2013, một nguồn tin cho biết.
Lê Trọng Thanh đang có mặt tại nhà hàng Bảo Giang thuộc phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Các tổ công tác được giao nhiệm vụ trực tiếp xuống nhà hàng Bảo Giang để truy bắt đối tượng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên cùng với phòng cảnh sát truy nã xuống để ngay chân nhà hàng Bảo Giang.

các tổ công tác được giao nhiệm vụ trực tiếp xuống nhà hàng bảo giang để truy bắt đối tượng
người đàn ông này tuy mang tên ông sinh sống tại thành phố hồ chí minh

tại nhà hàng bảo giang lê trọng thanh đang ngồi ăn cùng với một số đối tượng

Mà quy luật xong thì hẹn được ngày, nó sẽ định được là ngày mai xin bác sĩ xét nghiệm HIV thì.
Nó đồng nghĩa là phải tìm được một bạn tù. Tìm được bạn tù là thằng Hải.
Thằng Hải Bu, thằng này là từng là trại giam là phạm nhân của trại giam Thành Hòa, là bị HIV thật. Được.
Tại ngoại thì ngày hôm đó, sáng ngày hôm đó nó biết là sáng ngày mai sẽ là lấy máu để xét nghiệm.
HIV thì đồng thời là thằng em Lê Trọng Cường đi tìm thằng Hải Bu này, gặp thằng Hải Bu này, năn nỉ.
Thằng Hải Bu và xin máu của thằng Hải Bu để coi như là đến sáng ngày ra là khi mà là lấy máu xong.
Một cái thì đồng thời là thằng Hải Bu cũng đã ở trong bệnh viện để giúp máu của Hải Bu coi như là.
Cháo cái ống máu kia. Thằng Bùi là nó từng bị HIV, nó đang bị tại ngoại. Thế sau khi là bác sĩ lấy cái.
Máu của thằng này xong đưa cho chỗ bà Mai, nói để cầm xuống lầu một để mà coi như là.
Xét nghiệm HIV thì đồng thời là thằng em thằng Lê Trọng Cường là coi như là lấy máu của thằng Hải Bu bơm.
Vô trong hai cái ống đã chuẩn bị sẵn. Khi bơm rồi xong bắt đầu là bác sĩ đưa cái máu bằng thanh lấy.
Đi xét nghiệm HIV thì đồng nghĩa là đi đường là cháo luôn, nguyên si bỏ nguyên si cái ống máu.
Thì sau khi có được kết quả xét nghiệm HIV rồi thì lúc này bắt đầu là gia đình mới tiếp cận chỗ.
Y bác sĩ của bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An. Thì khi có nhiễm HIV.
Thì đối tượng được chuyển từ bệnh nhân ở khoa điều trị thông thường xuống khoa nhiễm.
Sau khi phù phép cho Lê Trọng Thanh có kết quả xét nghiệm HIV dương tính, Trần Tuyết Mai đã cầu.
Kết với bác sĩ trong bệnh viện để đưa ra kết luận Thanh bị S giai đoạn cuối, kèm nhiễm trùng.
Cơ hội tiên lượng xấu. Như vậy là đủ điều kiện để Thanh tạm đình chỉ chấp hành án. Theo hồ sơ vụ án ngày
Tháng 10 năm 2010, Thanh đã được Tòa án Nhân dân tỉnh Long An ra quyết định cho tạm đình chỉ chấp.
Hành hình phạt tù, thời gian 6 tháng. Trong thời gian này, Thanh lại cùng với Mai và người thân lập.
Hồ sơ giả chết một cách rất tinh vi.
Như loan tin Thanh bị chết mất xác khi đi biển làm hợp đồng hỏa táng, làm đơn xin khai tử cho Thanh.
Để nhằm mục đích được đình chỉ chấp hành hình phạt tù.
Gia đình nó mới phối hợp với bà Mai, mình đến liên hệ với chỗ nhà hỏa táng là để làm hợp đồng hỏa táng.
Lúc này đã chuẩn bị sẵn một cái quách, một cái quan tài giả để mang đi vào làm hợp đồng hỏa táng. Thì khi vào hợp đồng hỏa táng ở trong.
Vì vậy, việc sử dụng súng để dằn mặt nhau giữa các nhóm thanh niên đã khiến người dân khiếp sợ, gây dư luận hoang mang và làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Manh mối của mà cơ quan điều tra mà nắm được á, là do quần chúng nhân dân, là lúc đó thì mình nắm tình hình xung quanh á, nghe người dân phát nắm lại như vậy.
Thì mình mới biết là chứ bị hại thì thật sự hai bên nó đã tự thanh toán nhau rồi, nó không có thông báo cho mình.
Thời điểm đó thì công an phường thị xã ra và phát hiện thu giữ là trong đó là một khẩu súng, hai viên đạn và hai vỏ đạn, một dao nhọn và bốn dao tự chế.
Nhiệm vụ đặt ra cho cơ quan điều tra là phải truy tìm các đối tượng đã tham gia cuộc ẩu đả kia là những ai.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh và Công an thị xã Duyên Hải đã phối hợp với chính quyền địa phương vận động người dân tố giác.
Cung cấp thông tin có liên quan đến vụ án do các nhóm đối tượng gây ra để có biện pháp đấu tranh xử lý triệt để.
Sau 5 cuộc vận động với khoảng 200 người tham gia, cơ quan điều tra đã thu thập được nhiều tin có giá trị.

Có mặt ở địa phương. Các đối tượng nghi là đàn em của Hòa thì loanh quanh, không hợp tác khai báo.
Ngay cả đối tượng Phạm Thanh Tiền, kẻ cầm đầu một trong hai băng nhóm ban đầu.
Cũng nhất định không thừa nhận mình có tham gia vào cuộc ẩu đả.
Trình bày nó rất là ngoan cố. Cái thứ hai nữa là nó rất là sợ là chỗ thằng Nguyễn Thái Hòa và thằng Phạm Thanh Tiền.
Luôn lúc nào nó nói là nó đi chỉ đi chơi thôi chứ nó không có tham gia, không có gì hết.
Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh xác định nếu chỉ tiến hành các hoạt động điều tra thông thường.
Sẽ khó làm rõ và xử lý hình sự các đối tượng, nhất là các đối tượng cầm đầu.
Mà cần phải sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp huy động, nhiều lực lượng tham gia.
Mới có khả năng triệt phá và làm tan rã.
Dứt điểm các băng nhóm này.
Ngày 9 tháng 3 năm 2022, Giám đốc Công an tỉnh ban hành quyết định xác lập chuyên án.
Trinh sát đấu tranh với băng nhóm hoạt động phạm tội cố ý gây thương tích.
Gây dối trật tự công cộng, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trên địa bàn thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Sau khi ban chuyên án được xác lập, các biện pháp đấu tranh được áp dụng đồng bộ.
Đối tượng Phạm Thanh Tiền đã thừa nhận để tranh giành địa bàn hoạt động.
Nhóm của Tiền và nhóm của Nguyễn Thái Hòa đã nhiều lần hẹn gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
Trong đó có vụ việc ngày 24 tháng 2 năm 2022 tại khóm Phước Trị, phường 1, thị xã Duyên Hải.
Tuy nhiên, lời khai của Tiền và đàn em của Tiền chưa đủ chứng minh sự tham gia của nhóm Hòa.
Cũng như vai trò cầm đầu của Hòa trong vụ việc đã xảy ra.
Để tiếp tục củng cố chứng cứ, cơ quan điều tra đi tìm người biết việc.
Và đã thu thập được một số thông tin có giá trị.
Đặc biệt là lời khai của một đối tượng tên Hồng, người đã lấy xe chở Hòa đến hiện trường đêm 24 tháng 2.
Mình mới lần qua là mời đối tượng Hồng này về làm việc.
Đối tượng Hồng mới khai ra trong đó.
Đối tượng Tuấn Cờ. Sau làm việc với đối tượng Tuấn Cờ.
Tuấn Cờ khai ra có Nguyễn Văn Cuộc và cũng là em của đối tượng Hòa cũng đi tham gia cùng.
Đầu mối quan trọng á, thì cái thời điểm đó có cái cuộc gọi của thằng Hòa cho thằng Tiền á, là thằng Tiền nó có lưu lại.
Thời điểm mà vừa điện thoại xong mà nó nói là tướng, còn mấy này là nhóc nhóc á.
Nó kêu mấy này.
Ra là thanh toán với nó.
Thời điểm đó thằng Tiền nó có giao nộp các cái cuộc gọi đó.
Phân công lực lượng trinh sát thì lên với điều viên lên bệnh viện Đa khoa Trà Vinh thì làm việc.
Cuộc là nó quanh co, nó không có tham gia.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là trong quá trình xác minh.
Thì ra có một cái thằng lính của thằng Nguyễn Thái Hòa là thằng Trần Bé Bảy.
Sinh năm 1977, ngụ ấp 12, xã Long Hữu, thị xã Duyên Hải.
Thì quá trình làm việc á, thì thằng thằng bé Bảy này á, nó cũng trình bày là nó không có tham gia.
Mà nó chỉ nghe là chỗ anh Hòa bị thương rồi đại ca Hòa bị thương là nó chạy lên, chạy lên.
Thì trong chạy lên thì là thấy cơ quan công an rồi thì nó mới quay về nhà, ngược lại nhà nó.
Nó cũng trình bày là đối tượng Hòa sau khi bị thương rồi thì được người về nhà đưa đi bệnh viện.
Cuộc gọi của Hòa cho tiền, lời khai của các đối tượng đàn em của Hòa là Hồng.
Cuộc và bé Bảy đã một lần nữa củng cố chứng cứ về sự tham gia của Hòa.
Và vai trò kẻ cầm đầu băng nhóm trong cuộc ẩu đả vào tối ngày 24 tháng 2.
Nhưng tung tích của Hòa ở đâu lúc này là một câu hỏi lớn trong hồ.
Vì Hòa đã bị thương nên cơ quan điều tra đã tiến hành rà soát toàn bộ các bệnh viện, trung tâm y tế.
Các hiệu thuốc trên địa bàn tỉnh Trà Vinh và mở rộng ra các tỉnh lân cận.
Nguyễn Thái Hòa là đối tượng có quan hệ xã hội phức tạp.
Ban chuyên án nhận định có thể Hòa đã rời khỏi địa bàn Trà Vinh.

Nhưng dù đã khai man họ tên và lấy lý do bị tai nạn giao thông khi nhập viện, cơ quan điều tra vẫn xác định được đây chính là Hòa chứ không phải ai khác.
Nhưng vào thời điểm các trinh sát có mặt thì Hòa đã rời khỏi bệnh viện như một sự cảnh giác cao độ, sợ bị công an phát hiện ra mình.
Tiếp tục rà soát các mối quan hệ của gia đình, bạn bè, đàn em của Hòa, các trinh sát được biết sau khi rời Bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ, Hòa sống chui lủi ở nhiều nhà người thân và không tiếp xúc với ai.
Ở Rạch Giá phát hiện Nguyễn Thái Hòa có một người quen bên đàng vợ, nhiều khả năng đối tượng đang.

Là thằng Hòa. Sau khi đó là đồng chí trưởng phòng chỉ đạo là trinh sát sẽ bám sát cái vị trí chỗ đó, bám sát vị trí chỗ đó thì qua làm việc thì đưa hình cho cái dân.

kiểm tra cư trú tuần tra kiểm soát để nhằm tìm ra tung tích của nguyễn thái hòa